Sở Y tế Ninh Thuận và Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã trao giấy xuất viện cho hai bệnh nhân thứ 61 và 67.
Cùng cư trú tại thôn Văn Lâm 3, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận đã mắc dương tính.
Với covid 19 trước đó và được điều trị cách ly tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Hai bệnh nhân được xác định dương tính với virus SARS-CoV-2 nhập viện vào ngày 15 và ngày 17 tháng 3.
Trong thời gian thực hiện điều trị cách ly, hai bệnh nhân có tiến triển tốt, sức khỏe ngày càng ổn định.
Sau 3 lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2, hai bệnh nhân này được cho xuất viện.
Sau khi ra viện, tiếp tục cách ly thêm 14 ngày tại nhà để theo dõi theo quy định của Bộ Y tế.
Còn theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đã có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Và ba bệnh nhân và là bệnh nhân số 32 quốc tịch Việt Nam điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm.
Như vậy đến thời điểm này.
Cả nước đã có 63 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.